Hàng tấn sản phẩm từ lợn đang trong quá trình phân hủy vừa được lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Hải Dương và ngành chức năng phát hiện vào chiều ngày hôm qua 28 tháng.
Tiến hành kiểm tra cơ sở giết mổ kinh doanh thịt lợn tại gia đình nhà bà Nguyễn Thị Nụ ở thôn Ngọc Lặc, xã Ngọc Sơn, huyện Tứ Kỳ.
Tổ công tác phát hiện cơ sở này đang giết mổ ba con lợn, trong đó có một con lợn chết.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng còn phát hiện những sản phẩm như tóp mỡ, mỡ nước, thịt lợn được chứa trong các bao tải, can và tủ cấp đông, tổng trọng lượng gần 4 tấn.
Đáng chú ý là các sản phẩm này đều đang trong quá trình phân hủy, có sản phẩm xuất hiện giòi bọ.
Theo bà Nguyễn Thị Nụ thì số sản phẩm trên chủ yếu là thịt, mỡ lợn ốm, lợn chết được thu mua tại các địa phương lân cận về mổ, sau đó đem bán kiếm lời.